Thưa quý vị, tất cả trường hợp là người ở Bình Thuận trở về từ vùng dịch đều được test nhanh Covid-19 và tạo điều kiện đi cách ly tập trung.
Thay vì buộc phải quay trở lại nơi xuất phát để tiếp tục giãn cách xã hội và phòng chống dịch theo quy định.
Thì Bình Thuận sẵn sàng tiếp nhận những người con của quê hương trở về nhà.
Tất cả các trường hợp di chuyển một cách tự phát bằng ô tô, xe máy này đều được lực lượng chức năng tại chốt kiểm tra y tế.
Khai báo lịch trình test nhanh covid mười chín và đưa đi cách ly tập trung.
Những người trở về quê phần lớn là người trẻ đang học tập và làm việc tại thành phố Hồ Chí Minh.
Sở Giao thông Vận tải Bình Thuận đã bố trí nhiều xe khách có mặt ở chốt kiểm soát dịch số 2 tại xã Tân Đức, huyện Hàm Tân.
Để sẵn sàng đón người đi cách ly tập trung theo quy định.
Đa số đều vui vẻ chấp hành nghiêm túc quy định phòng chống dịch của địa phương.
Các cơ sở cách ly cũng đã được lệnh sẵn sàng bố trí phòng để đón nhận thêm người mới.
Đây là hành động thể hiện sự linh hoạt trong ứng phó với mọi tình huống.
Và thể hiện tính nhân văn của chính quyền tỉnh Bình Thuận trong thời điểm dịch bệnh Covid-19 diễn biến rất phức tạp.